Nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ đã tổ chức chương trình giao lưu gặp gỡ những nữ chiến sĩ làm công tác giao liên.
Trong thời kỳ kháng chiến chống đế quốc Mỹ và khai mạc trưng bày chuyên đề Nữ chiến sĩ giao liên miền Nam.
Tại buổi giao lưu, khán giả đã được nghe nhiều câu chuyện về tinh thần dũng cảm, mưu trí sáng tạo.
Kiên cường chiến đấu của những nữ giao liên trong việc tổ chức đưa đón cơ sở và cán bộ hoạt động bí mật.
Thu nhận tài liệu và cả vận chuyển lương thực vũ khí.
Từ những câu chuyện trên, càng khẳng định những nữ giao liên không chỉ là mạch máu, trái tim mà gánh vác sứ mệnh lịch sử cao cả.
Đảm nhiệm công tác trong vòng vây kẻ thù, vượt qua gian khổ bằng mưu trí, thông minh và lòng dũng cảm để phục vụ cho cuộc kháng chiến.
Trong khuôn khổ chương trình, Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ đã khai mạc trưng bày chuyên đề Nữ chiến sĩ giao liên miền Nam.
Với khoảng 200 hiện vật và ảnh tư liệu mà bảo tàng được trao tặng và sưu tầm trong những năm vừa qua.
Và tổ chức tổng kết trao giải cuộc thi ảnh với chủ đề Vòng đời năm 2019.